vụ tấn công khác bằng thiết bị nổ đã diễn ra ở ga tàu điện ngầm xanh betebua khiến mười năm người thiệt mạng và bốn mươi năm người khác bị thương
ngược lại với vụ tấn công beslan và nhà hát dubroka những kẻ khủng bố không đưa ra bất kỳ yêu cầu nào sau những cuộc tấn công đó

Đó. Để ngăn chặn những vụ tấn công tương tự, các biện pháp an ninh được thắt chặt trên các phương tiện giao thông công cộng trên khắp nước Nga.